Cơ quan công an đã truy thu 7 xe máy mà các đối tượng đã gây ra trong các vụ trộm trước đó.
Sau một thời gian truy cứu số khung, số máy, xác định được chủ sở hữu của 7 chiếc xe máy nói trên.
Ngày 9 tháng 12 năm 2016, Công an huyện Thanh Chương đã hoàn tất các thủ tục tiến hành trao trả tài sản cho người dân.
Gần 16 mét khối gỗ các loại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc vừa bị tổ công tác phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện.
Tại thôn Đông Mồ, xã Quan Sơn, huyện Chi Lăng.
Tỉnh Lạng Sơn, tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra đối với xe ô tô tải biển kiểm soát 98C.
Qua kiểm tra trên xe phát hiện trong thùng xe chở 16,53 mét khối gỗ tạp các loại.
Lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số gỗ trên.
Phát hiện có dấu hiệu vi phạm, tổ công tác đã yêu cầu lái xe đưa xe ô tô về trụ sở để làm rõ.
Tại cơ quan công an, lái xe khai nhận vận chuyển thuê số gỗ trên cho người đàn ông ở tỉnh Bắc Giang để lấy tiền công.
Còn tại Quảng Trị, Công an tỉnh cũng vừa phát hiện một vụ vận chuyển trái phép động vật hoang dã và gỗ quý.
Tại km số 41 quốc lộ 9 tỉnh Quảng Trị, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát UN 2233 do tài xế Nguyễn Văn Thắng, chú huyện Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên xe vận chuyển 4 cá thể rùa núi vàng, 5 cá thể rùa đất lớn.
10 kg rắn ráo trâu, 36 kg rắn ráo thường và 294 kg gỗ chắc.
Tất cả số gỗ và động vật hoang dã nói trên đều không có giấy tờ hợp lệ.
Tiếp theo là thông tin về hai vụ cháy vừa xảy ra tại thành phố Hồ Chí Minh và Thái Nguyên, rất may là không gây thiệt hại về người.
Chiều qua tại cửa hàng trang trí cưới số 29 đường Trần Phú, phường 4, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra vụ cháy khiến khu phố hoảng loạn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chập điện.
Nhận được tin báo, công an phường cùng cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 đã huy động hai xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Nhiều người dân được di tản ra ngoài để đảm bảo an toàn và đến 18 giờ cùng ngày, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Ước tính thiệt hại ban đầu không xảy ra thương tích về người, song nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Các đơn vị nghiệp vụ đang thống kê thiệt hại cũng như điều tra nguyên nhân vụ việc.
Còn tại Thái Nguyên, một vụ cháy đã xảy ra tại nhà anh Đặng Tuyền Long ở xóm Đồi Chè, xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên trong lúc gia đình đi vắng.
Nhận được tin báo của người dân, Cảnh sát phòng cháy và chữa cháy tỉnh Thái Nguyên đã huy động 3 xe chữa cháy, một xe chỉ huy và 21 lượt cán bộ chiến sĩ tới hiện trường tham gia cứu chữa.
Tại hiện trường, căn nhà khoảng 20 m2 của gia đình anh Long đang bị lửa bao trùm.
Đồ đạc trong nhà như tủ quần áo, giường, tủ lạnh, các thiết bị điện đã bị lửa thiêu rụi.
Chỉ sau ít phút triển khai, lực lượng chữa cháy đã khống chế hoàn toàn ngọn lửa và ngăn không cho lửa cháy lan sang khu vực bếp nơi để bình ga và giảm thiểu tổn thất do vụ cháy gây ra.
Hiện nguyên nhân và thiệt hại đang được lực lượng chức năng điều tra làm rõ.
Trời phổ biến ít mây, không mưa, trưa chiều trời nắng hanh, đêm và sáng trời rét.
Đến ngày 13 có mưa vài nơi với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 13 đến 27 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ trong trưa chiều nay cũng như là ngày mai vẫn ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Trời khá ấm áp với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức từ 24 đến 26 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 12 và ngày 13, trời sẽ chuyển nhiều mây hơn về đêm và sáng.
Vào ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ cao nhất tại khu vực đồng bằng, trong đó có thủ đô Hà Nội.

Sau đó dự báo xa hơn từ khoảng ngày 14, trời chuyển nhiều mây, có mưa vài nơi nên nhiệt độ có xu hướng giảm, trời chuyển rét.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác tập trung ở phía nam của khu vực.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 16 đến 25 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, từ ngày mai mưa sẽ tăng nhanh trở lại tại khu vực này.
Có nơi sẽ xảy ra mưa vừa, mưa to và rông.
Đợt mưa này được dự báo nhiều ngày và dự báo là cũng diễn biến khá phức tạp.
Người dân cần lên kế hoạch chủ động phòng tránh để hạn chế thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Nhiệt độ có xuống tăng dần, cao nhất phổ biến ở mức từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 11 đến ngày 13, trời nhiều mây, có mưa rào và rải rác có dông, gió đông bắc cấp 2.
Nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Về đêm, nhiệt độ giảm xuống, giao động từ 19 đến 22 độ.
Lui xuống các tỉnh Nam Bộ trong ngày hôm nay, thời tiết hầu như là ít biến đổi.
Trời vẫn ít mưa và có nắng vào ban ngày.
Tuy nhiên thì từ ngày mai, mưa có xu hướng tăng hơn tại khu vực này.
Đặc biệt là tại các tỉnh ven biển miền Tây Nam Bộ có thể xuất hiện mưa rông mạnh trong cơn rông.
Cần đề phòng với gió giật mạnh.
Mưa sẽ còn duy trì nhiều cho đến hết ngày 13, sau đó thì từ khoảng ngày 14 mưa sẽ giảm dần về diện và lượng.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.